Theo thống kê của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Đà Nẵng, từ đầu năm đến nay trên địa bàn thành phố đã ghi nhận gần 1.300 trường hợp mắc bệnh tay chân miệng, tăng gần 200 ca so với cùng kỳ năm 2019.
Các bác sĩ chuyên khoa y học nhiệt đới Bệnh viện Phụ sản Nhi Đà Nẵng cho biết, mỗi năm tại Đà Nẵng thường có hai đỉnh điểm của bệnh tay chân miệng.
Tức là từ tháng 3 đến tháng 5 và từ tháng 9 đến tháng 10, với số ca mắc bệnh tăng cao hơn bình thường.
Do đó, công tác thu dung và điều trị tiếp tục có xu hướng gia tăng.
Trước tình hình này, ngành y tế Đà Nẵng đã thành lập các đội cấp cứu chống dịch lưu động để kịp thời ứng phó với tình huống dịch bệnh bùng phát và lây lan.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Đà Nẵng cũng đã thành lập các đội phòng chống dịch, chuẩn bị sẵn sàng nhân lực, cơ sở vật chất, trang thiết bị và hóa chất xử lý môi trường.
Chủ động cấp hóa chất cho các đơn vị và bệnh viện có thu dung điều trị bệnh tay chân miệng để kịp thời xử lý sát khuẩn môi trường.
Đồng thời gửi văn bản tới các trung tâm y tế quận huyện, phối hợp với phòng giáo dục đào tạo, các bậc phụ huynh, các hộ gia đình, các trường học, nhất là trường mầm non, lưu ý giữ gìn vệ sinh cho trẻ em.